xin chào người giấu mặt ạ xin mời anh ra đây ạ
Của mình và nói gì về những góc khuất của lĩnh vực đi phượt. Xin chào người giấu mặt ạ, xin mời anh ra đây ạ. Chào mừng anh đến với chương trình.
Và Linh mời anh ngồi đây.
Chúng ta sẽ cùng trò chuyện cởi mở với nhau trong ngày hôm nay.
Trước tiên mời anh uống nước.
Và Linh cũng xin chia sẻ với anh là Linh cũng rất là thích đi phượt.
Chúng tôi nghĩ rằng nó tiệm cận gần đến một cái khái niệm tạm gọi là một sự tự do.
Nào đó mà người trẻ đang khao khát có được.
Không biết là cái cảm giác của tôi nó có giống cảm giác của anh.
Cái lúc mà anh bắt đầu đến với phượt không?
Bản thân trong mỗi con người đều có những cái mà.
Được muốn được tự do, muốn được nổi loạn, muốn được khẳng định bản thân.
Đấy, thì đôi khi là chúng ta sẽ chọn những cái một thời điểm nào đó.
Trong cái quãng thời gian chúng ta sống, làm việc.
Chúng ta đi khám phá.
Và chúng ta được nhìn nhận lại chính mình.
Khi hòa mình vào thiên nhiên như vậy.
Cho mình thấy vui, sống như ta.

Rất nhiều người nói là con gái đi phượt sẽ kiểu hư hỏng.
Và không, nói chung là kiểu không ra gì ấy ạ.
Nhưng mà em trước thì em cũng nghĩ em cũng định từ bỏ.
Nhưng mà em nghĩ mình.
Mình không nên để ý những cái lời dị nghị đấy của họ.
Mình đi mình làm gì, bản thân mình làm gì mình tự biết ạ.
Trong các hành trình phượt thì là
Các bạn nữ với nam là đã có sự gắn kết tình yêu với nhau ạ.
Và từ đó là các bạn ấy đã nảy sinh được tình cảm.
Và nhiều cặp đôi đã có thể là cưới nhau được ạ.
Còn hầu như bây giờ các bạn hầu như là chỉ toàn đi theo phong trào thôi, đi theo để đi để cho các bạn ấy thấy là mình đi được nhiều nơi, hoặc là có những bạn là đi để chỉ để kiếm các bạn nữ như kiểu là để thỏa mãn tình dục. Sống như ta chưa từng được sống, cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Tuổi trẻ này mình cùng nhau khoác vai đi từ sáng tới đêm, hát lên như chưa từng được hát, vui này thôi ai biết mai sau. Đời là người này ngắn lắm, cứ chi ai ôm hết âu lo, sống như ta chưa từng được sống, cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Rõ ràng đã hình thành một cộng đồng phượt và có.

Nhưng có điều là cái khái niệm này đã bị làm lệch nó đi và mình gọi là biến chất đấy. Vâng. Nói thẳng ra thì có thể liệt kê tên của những góc.